Đoàn đại biểu quân sự cấp cao Việt Nam do Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng dẫn đầu.
Vừa có chuyến thăm chính thức Trung Quốc theo lời mời của Thượng tướng Ngụy Phượng Hòa.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Trung Quốc.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Đại tướng Ngô Xuân Lịch đã hội kiến với Thượng tướng Hứa Kỳ Lượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Quân ủy Trung ương Trung Quốc.
Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch khẳng định Việt Nam luôn mong muốn phát triển bền vững.
Mối quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện với Trung Quốc.
Và coi đây là ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại của mình.
Về vấn đề tồn tại, Đại tướng Ngô Xuân Lịch và Thượng tướng Hứa Kỷ Lượng đều thống nhất hai bên.
Cần phải tuân thủ các thỏa thuận mà lãnh đạo cấp cao hai nước đã đạt được.
Đặc biệt là thỏa thuận về những nguyên tắc cơ bản chỉ đạo giải quyết vấn đề trên biển Việt Trung.
Tránh xảy ra tình trạng va chạm xung đột, giải quyết hòa bình các tranh chấp.
Trên cơ sở tôn trọng lợi ích chính đáng của nhau theo luật pháp quốc tế.
Chiều ngày 27 tháng 10, tại cuộc hội đàm với Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Trung Quốc.
Hai bộ trưởng cho rằng quan hệ quốc phòng vẫn phải là trụ cột trong quan hệ giữa hai đảng.
Hai nhà nước, hai bên tiếp tục triển khai đầy đủ nội dung tuyên bố tầm nhìn chung về hợp tác quốc phòng.
Trong đó chú trọng tăng cường tiếp xúc cấp cao, tiếp tục duy trì cơ chế đối thoại chiến lược quốc phòng.
Phát huy hiệu quả đường dây nóng, duy trì hiệu quả các hoạt động như tuần tra chung và kiểm tra liên hợp.
Nghề cá trên Vịnh Bắc Bộ giữa Hải quân và Cảnh sát biển hai nước, các lĩnh vực đào tạo.
Nghiên cứu học thuật, nghiên cứu trao đổi nhu cầu, khả năng trong hợp tác về công nghiệp quốc phòng.
Tổ chức giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Trung năm 2015.